Xin kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Bộ Công an vừa có văn bản gửi.
Ban nhân dân tp Hcm yêu cầu phối hợp cung cấp các tài liệu liên quan đến việc chi tiền hỗ trợ.
Cho người nghèo, người khó khăn trong đợt dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Hiện Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Bộ Công an đang điều tra.
Xác minh việc chi tiền thực hiện một số chế độ chính sách đặc thù phục vụ công tác phòng chống dịch.
Covid mười chín, hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch trên địa bàn tp hcm.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Bộ Công an đề nghị Chủ tịch.
Ubnd tp Hcm chỉ đạo các sở ban ngành liên quan cung cấp hồ sơ tài liệu như kết quả thực hiện đến nay.
Về chế độ chính sách đặc thù công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn, kết quả thanh tra.
Đối với việc thực hiện chế độ chính sách hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Các sai phạm đã phát hiện, kết quả xử lý.
Lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện bắt giữ vụ thuê xe taxi vận chuyển 1.200 bộ kit.
Test covid mười chín không rõ nguồn gốc xuất xứ đi tiêu thụ.
Vào khoảng 17 h 20 phút ngày 8 tháng 3, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế.
Và buôn lậu công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với đội kiểm tra công tác chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả tỉnh Lạng Sơn, phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 12A.
Đang dừng đỗ cạnh đường có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe do Đặng Thanh Tú sinh năm 1997.
Trú tại phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn điều khiển.
Chở hai thùng các tông chứa 1.200 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Chủ hàng là Nguyễn Thị Tâm sinh năm 2002, trú tại phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Ngồi sau ghế lái không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Tâm khai sau khi giao bán kit test trên mạng xã hội Zalo.
Được khách hàng đặt mua 1.200 bộ nên đã lên thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Mua với giá 39 đồng một bộ về bán kiếm lời.
Bản thân đối tượng không có ngành nghề đăng ký kinh doanh liên quan đến lĩnh vực y tế.
Tài xế taxi không biết loại hàng hóa trong các thùng các tông.
Được Tâm trả tiền chi phí dịch vụ khi hoàn thành chuyến giao dịch.
Một vụ cháy xảy ra tại một kiosk trong chợ Dĩ An 1, phường Dĩ An.
Thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương vừa được lực lượng chức năng chữa cháy của địa phương.
Lập dập tắt hoàn toàn, kịp thời giải cứu một gia đình mắc kẹt trong đám cháy ra ngoài an toàn.
Theo cơ quan công an, vào khoảng 9 h 30 phút ngày 9 tháng 3.
Kiosk bất ngờ bốc cháy do một đứa trẻ đốt đồ chơi trong nhà.
Do bên trong kiosk kinh doanh nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa lan nhanh và bao trùm toàn bộ kiosk.
Lực lượng chữa cháy địa phương và người dân đã phá tường giải cứu 5 người trong gia đình ra ngoài an toàn.
Do ngọn lửa lớn nên hai căn kiosk bên cạnh bị ảnh hưởng nhưng thiệt hại không đáng kể.
Kiosk bị cháy, bị lửa thiêu dụi nhiều tài sản.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy này.
Công an tp Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi đang xử lý 58 thanh niên nam nữ dương tính với ma túy.
Tại cơ sở kinh doanh Phương Đông Beer Club thuộc tổ 3, phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Vào lúc 23 h 45 phút ngày 8 tháng 3, lực lượng công an thành phố Quảng Ngãi bất ngờ kiểm tra hành chính cơ sở.
Kinh doanh này. Thời điểm kiểm tra có hơn 100 thanh niên nam nữ đang bay lắc trong tiếng nhạc mạnh.
Qua kiểm tra nhanh, có 58 đối tượng dương tính với ma túy. Lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ.
Nhiều tăng vật có liên quan đến việc sử dụng ma túy cùng nhiều loại rượu, thuốc lá không có hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Lương Thanh Quốc.
Tuổi, trú tại xã Phú Điền, huyện Tân Phú để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Quốc sinh sống với gia đình anh Nguyễn Thái Tân, 32 tuổi.
Là dượng của Quốc trú tại tỉnh Đồng Nai. Lợi dụng lúc gia đình anh Tân đi vắng.
Quốc đã lẻn vào phòng ngủ trộm hơn 50 triệu đồng tiền mặt và chiếc xe máy để ngoài sân rồi.
Mang về thành phố Hồ Chí Minh. Số tiền trộm được, Quốc đã tiêu xài cá nhân hết. Vào cuộc điều tra.
Cơ quan công an xác định Quốc là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 14 đối tượng tham gia đánh bạc quy mô lớn.
Tại quán cà phê ở xã Ea Dông, huyện Crong Park. Các đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Thành Duy.
Sinh năm 1989, là chủ quán cà phê Duy thuộc thôn Tân Tiến, xã Ea Dông, huyện Rong Park.
Và 13 đối tượng khác đều trú tại huyện Crong Park. Trước đó, qua công tác trinh sát nắm tình hình.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện bắt quả tang các đối tượng trên.
Đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức sóc vỏ hạt dưa, thắng thua bằng tiền.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng, tổ công tác thu giữ hơn 120 triệu đồng.
Cùng nhiều vật chứng có liên quan đến việc đánh bạc. Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý theo quy định của pháp luật.
Hàng chục chuyên án lớn được triệt phá, hàng trăm đối tượng bị bắt giữ.
Trong đợt cao điểm trước, trong và sau Tết vừa qua, với tinh thần quyết tâm cao nhất.
Công an tỉnh Sơn La đã tập trung lực lượng triển khai quyết liệt các biện pháp nghiệp vụ.
Nhằm bảo đảm an ninh trật tự, ổn định kinh tế xã hội trên địa bàn.
Công an thành phố Sơn La vừa ra quyết định khởi tố đối với ba đối tượng.
Lò Văn Tường sinh năm 1989, Lò Văn Dâm sinh năm 1989, Lường Văn Tương sinh năm 1988.
Đều trú tại huyện Thuận Châu, Sơn La về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin, 4.500 viên ma túy tổng hợp và ba xe máy.
Cùng một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người không rõ tên tuổi.
Đang trên đường mang đi tiêu thụ thì bị bắt.
Trong đợt cao điểm, chúng tôi đã bắt khởi tố 7 vụ bằng 10 đối tượng phạm tội về ma túy.
Trong đó xác lập phá thành công một chuyên án, bắt giữ 3 đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ là một bánh heroin và gần 4.500 viên ma túy tổng hợp.
Ngoài ra, khởi tố một vụ, hai bị can về hành vi vận chuyển trái phép 14 kg pháo hoa nổ.
Tôi sẽ tiếp tục rà soát số đối tượng có tiền án phạm tội về ma túy.
Trở về địa phương và có biện pháp đấu tranh.
Không chỉ trên mặt trận đấu tranh với các loại tội phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La cũng tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo an toàn giao thông trên toàn tuyến.
Tất cả với quyết tâm đảm bảo giao thông thông suốt trên địa bàn toàn tỉnh.
Giảm tai nạn giao thông trên cả ba tiêu chí. Trong quá trình tuần tra kiểm soát bảo đảm trật tự an toàn giao thông, chúng tôi tập trung xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp.
hai tháng giao quân cao điểm toàn tỉnh sơn la xảy ra tám trăm mười hai vụ việc về trật tự xã hội
Tai nạn giao thông thì được giảm cả 3 tiêu chí, giảm về cả số vụ, số người chết và số người bị thương. 2 tháng ra quân cao điểm, toàn tỉnh Sơn La xảy ra 812 vụ việc về trật tự xã hội, trong đó tội phạm về ma túy đã phát hiện bắt giữ 300 vụ, 364 đối tượng, thu giữ 8,77 kg heroin.
Gần 46.000 viên ma túy tổng hợp, 318,22 gam thuốc phiện và 0,436 kg ma túy đá.
Tội phạm vi phạm pháp luật về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ phát hiện, xử lý 247 trên 256 vụ, 261 đối tượng. Trong thời gian tới thì làm tốt cái công tác phòng ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm. Thứ nhất là thực hiện tốt cái điều tra cơ bản về 4 lĩnh vực 11 chuyên đề theo hệ lực lượng của cảnh sát hình sự. Thứ hai là cái chỉ đạo cán bộ chiến sĩ tăng cường cái công tác nghiệp vụ cơ bản, phối hợp với công an.
tội phạm pháp luật về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ phát hiện xử lý hai trăm bốn mươi bảy trên hai trăm năm mươi sáu vụ hai trăm sáu mươi một đối tượng

tội phạm vi phạm giao thông kéo dài tội phạm phát hiện xử lý hai trăm bốn mươi bảy trên hai trăm năm mươi sáu vụ

Đối tượng Nguyễn Thanh Tùng sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Bảo Thanh, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ, bị công an huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.